Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ nhóm 8 đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài cào tố ba cây, thu giữ tại hiện trường hơn 250 triệu đồng cùng nhiều tài liệu liên quan.
Tại nhà của Nguyễn Bình An sinh năm 1971 ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch, lực lượng chức năng bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bài thắng thua bằng tiền với hình thức sử dụng bài tú lơ khơ 52 cây đánh bài cào tố 3 cây.
Được biết, Nguyễn Bình An là người chuẩn bị bài cho các đối tượng sử dụng và trực tiếp thu tiền sâu.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ hơn hai trăm năm mươi triệu đồng một xe ô tô bốn xe gắn máy chín điện thoại di động và hơn ba mươi bộ bài tú lơ khơ